Trước những diễn biến mới nhất của dịch bệnh COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh, Sở Giáo dục và Đào tạo của thành phố vừa có văn bản hướng dẫn các trường tổ chức dạy học và kiểm tra đánh giá học kỳ 1 năm học 2020-2021 phù hợp với tình hình mới.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp yêu cầu các trường thực hiện giãn cách khi tổ chức kiểm tra đánh giá tập trung.
Thời gian từ ngày 14 tháng 12 năm 2020 đến ngày 5 tháng 1 năm 2021, bổ sung điều chỉnh kế hoạch giáo dục của giáo viên trong học kỳ này và tăng cường dạy học qua Internet.
Nhà trường tổ chức rà soát khai báo y tế, điều chỉnh kế hoạch kiểm tra đánh giá cuối kỳ 1 phù hợp với tình hình dịch bệnh.
Riêng đối với các trường hợp học sinh cách ly do ảnh hưởng của dịch, trường tổ chức kiểm tra đánh giá cuối kỳ khi học sinh hoàn thành cách ly theo quy định.
Việc đánh giá xếp loại các học sinh này được thực hiện sau khi hoàn thành việc kiểm tra đánh giá cuối kỳ.